Chiều tối nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp Bộ trưởng Bộ Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào.
Đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trong không khí hữu nghị, chân tình, tin cậy và cởi mở, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Tầm quan trọng của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Trong chính sách đối ngoại của Việt Nam, bày tỏ vui mừng trước đà phát triển tốt đẹp.
Của quan hệ hai đảng, hai nước, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết của việc tiếp tục cụ thể hóa.
Nhận thức chung giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Về việc đưa quan hệ hai nước bước vào giai đoạn phát triển mới.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác thực chất trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có hợp tác về kinh tế, thương mại, khôi phục lại chuỗi cung ứng hàng hóa.
Tiếp tục mở cửa thị trường cho hàng hóa thế mạnh của Việt Nam, nâng cao kim ngạch thương mại song phương.
Thủ tướng đề nghị hai bên phối hợp nâng cao hiệu suất thông quan, đẩy mạnh thông quan điện tử.
Tại các cửa khẩu, có giải pháp để tất cả các hàng hóa đều đi qua được các cửa khẩu, phát triển kinh tế biên mậu.
Thí điểm xây dựng khu hợp tác kinh tế xuyên biên giới, tập trung phát triển thương mại điện tử.
Và phối hợp xử lý rứt điểm các vướng mắc tại một số dự án trên tinh thần lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Bộ trưởng Vương Văn Đào khẳng định Việt Nam là một trong những đối tác thương mại quan trọng của Trung Quốc.
Bộ Thương mại Trung Quốc sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công Thương và các bộ, ngành, địa phương của Việt Nam.
Triển khai hiệu quả nhận thức chung và các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Các ý kiến trao đổi của Thủ tướng nhằm tiếp tục làm sâu sắc hơn hợp tác thương mại song phương.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai khẳng định, Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm, ưu tiên tập trung đầu tư cho khu vực khối doanh nghiệp nhà nước.
Trong thời gian qua, Đảng ủy khối có nhiều nỗ lực ban hành nhiều văn bản, tích cực thể chế hóa, cụ thể hóa và thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Khối. Thường trực Ban Bí thư mong muốn các đảng bộ trực thuộc Đảng bộ khối nỗ lực phấn đấu, đoàn kết, tập trung sức mạnh để phát huy truyền thống, nền tảng đã được xây dựng, củng cố trong bối cảnh khó khăn thách thức.
Từ đó xứng đáng là lực lượng tiên phong trong khối doanh nghiệp, xứng đáng là doanh nghiệp nhà nước về tầm nhìn, trí tuệ, đạo đức, năng lực quản trị tiên tiến, văn hóa trách nhiệm xã hội, bảo vệ môi trường, đóng góp cao nhất cho các mục tiêu phát triển đất nước đến giai đoạn 2021.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai đối với thiệt hại.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn cao tốc La Sơn Túy Loan thuộc địa phận thành phố Đà Nẵng bị sạt lở do ảnh hưởng của các đợt mưa lớn.
Hiện nay, do ảnh hưởng của mưa lớn, trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn cao tốc La Sơn Túy Loan có 2 điểm sạt lở nặng.
Tại vị trí km 42+370 đến km 42+800, gần 4.800 mét khối đất đá mái ta luy dương sạt lở dài khoảng 68 m, tràn lấp toàn bộ rãnh dọc lề đường đến mép mặt đường.
Trong khi tại vị trí km 46+330 đến km 46+430, 18.500 mét khối đất đá trên mái Ta Luy Dương tiếp tục sạt lở, đẩy ngã đổ 80 mét đường chắn bê tông xi măng, gây ách tắc giao thông.
Đơn vị bảo trì đường bộ đã tập trung thu dọn đất đá, đặt biển báo, rào chắn tại các vị trí sạt lở.
Tuy nhiên hiện nay, thời tiết diễn biến phức tạp, phần đất Ta Luy Dương có nguy cơ tiếp tục sạt lở rất cao.
Theo đại diện khu quản lý đường bộ 3, trước mắt đơn vị quản lý đang tạm thời xử lý lượng đất đá sạt trượt để bảo đảm an toàn giao thông.
Sau đó sẽ có báo cáo cho cấp thẩm quyền để có lệnh ban bố tình huống khẩn cấp phòng chống thiên tai.
Thưa quý vị, thời gian qua tại đồng bằng sông Cửu Long, thực trạng thiếu nguồn cát xây dựng đã khiến cho giá mặt hàng này tăng vọt.
Nhiều công trình bị ngưng trệ, có khả năng không đạt tiến độ đề ra.
Tình trạng thiếu trầm trọng cát sỏi san lấp dự án giao thông tại các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đặt ra bài toán cấp thiết về tìm nguồn vật liệu thay thế khi nguồn cát đang dần cạn kiệt.
Theo các chuyên gia kinh tế, đến năm 2025, đồng bằng sông Cửu Long cần hoàn thành khoảng 400 km đường cao tốc.
Đồng nghĩa với việc cần tới 39 triệu mét khối cát san lấp, chưa kể các công trình công cộng, công trình dân sinh khác.
Chủ tịch Hiệp hội Vật liệu xây dựng Việt Nam Tống Văn Nga kêu gọi Bộ Giao thông Vận tải cần có những phương pháp hay trong việc thay thế hiệu quả.
Không chỉ tập trung vào thay đổi vật liệu mà cần thay đổi cả tư duy, áp dụng công nghệ và sáng tạo trong vấn đề này.
Tại buổi tọa đàm, nhiều chuyên gia nhận định các nhà khoa học, nhà quản lý, doanh nghiệp chia sẻ, trao đổi thẳng thắn, hiệu quả, trực diện.
Và có những đề xuất để hướng đến tương lai tốt đẹp về câu chuyện khai thác cát sông và vật liệu thay thế cát sông trong xây dựng.
Tính từ đầu năm đến nay, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hà Nam đã tiếp nhận khoảng 6.000 hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Và đã giải quyết cho hơn 5 đối tượng được thụ hưởng.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, trở thành phao cứu sinh cho người lao động không may bị mất việc làm.
Giúp người lao động không những nhận được tiền trợ cấp duy trì cuộc sống trong một thời gian nhất định mà còn được hỗ trợ học nghề để có việc làm mới.
Tuy nhiên, có rất nhiều người lao động chưa hiểu hết các chính sách bảo hiểm thất nghiệp nên phải chịu thiệt thòi khi làm các thủ tục đề nghị hưởng trợ cấp theo quy định.
Thời gian qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nam đã đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền phổ biến chính sách pháp luật về bảo hiểm thất nghiệp.
Đồng thời tổ chức tiếp nhận hồ sơ xem xét và thực hiện các thủ tục giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp, hỗ trợ học nghề cho người lao động.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nam đã tiếp nhận giải quyết hơn 5.000 hồ sơ gửi đến đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Thưa quý vị, hôm nay Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố, Sở Khoa học Công nghệ thành phố, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức phát động cuộc thi thiết kế vi mạch.
tổ chức phát động cuộc thi thiết kế vi mạch cho đô thị thông minh lần một năm hai nghìn hai mươi ba
Cuộc thi dành cho tất cả sinh viên, học viên tại các trường đại học, cao đẳng, học viện trên toàn quốc muốn thiết kế vi mạch, có ý tưởng dự án, đề tài nghiên cứu ứng dụng.
Thí sinh đăng ký dự thi theo đội, mỗi đội từ 3 đến 5 thành viên. Cuộc thi từ tháng 11 2023 đến tháng 6 2024.
Phát biểu tại chương trình, Phó trưởng Ban Quản lý Khu công nghệ cao Tp Hcm Lê Quốc Cường nhấn mạnh đến định hướng phát triển công nghiệp vi mạch.
Cũng như những điều kiện phát triển ngành công nghiệp này tại tp hcm.
Theo đó, ngành vi mạch hiện có 3 loại hình kinh doanh gồm phần mềm thiết kế, sản xuất và đóng gói, thiết kế vi mạch.
Trong đó, thiết kế vi mạch là công đoạn mang lại giá trị gia tăng cao nhất.
Qua cuộc thi tìm kiếm xây dựng nguồn lực chất lượng cao tham gia quá trình phát triển ngành vi mạch tại Việt Nam và xây dựng đô thị thông minh cho thành phố và đất nước.
Sáng nay, Ngày hội Văn hóa Tiêu dùng Nhật Bản đã khai mạc tại Hà Nội.
Sự kiện là một trong những hoạt động hướng đến kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam-Nhật Bản.
Hướng tới mục tiêu gắn kết các doanh nghiệp, đẩy mạnh hợp tác kinh doanh, kết nối nhà sản xuất nước ngoài với các đơn vị nhập khẩu, phân phối, bán lẻ nội địa.
Gần 100 gian hàng với hơn 10.000 sản phẩm thuộc 7 ngành hàng tiêu dùng khác nhau được doanh nghiệp Nhật Bản giới thiệu tới người tiêu dùng Việt.
Đây cũng là ngày hội tiêu dùng Nhật Bản lớn nhất miền Bắc.
Để đạt được cái sự yên tâm đối với khách hàng thì bọn mình luôn chọn những đối tác có uy tín, đã có thương hiệu ở bên Nhật.
Và là những nhà sẵn sàng tiếp cận thị trường Việt Nam, mang đến những sản phẩm chất lượng và giá cả hợp lý nhất cho người Việt Nam.
Đối với tôi, kinh tế Việt Nam đang trong thời điểm vàng.
Những thông tin về Việt Nam được truyền tải nhiều trên báo đài trong các buổi hội thảo ở Nhật Bản.
Rất nhiều chủ doanh nghiệp Nhật Bản quan tâm tới thị trường Việt Nam.
Ngày hội văn hóa tiêu dùng Nhật Bản sẽ diễn ra.
Trong 2 ngày, 25 và 26 tháng 11 tại Cung Thể thao Quần Ngựa, Hà Nội.
Bên cạnh những trải nghiệm mua sắm với ưu đãi hấp dẫn, nhiều hoạt động văn hóa.
Trình diễn nghệ thuật là điểm nhấn tạo không khí gắn kết giữa con người Việt Nam và Nhật Bản.
Chiều ngày 25 tháng 11 tại thành phố Nha Trang, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức hội nghị quản lý hoạt động khai thác thủy sản tại cảng cá.
Hội nghị có đại diện 28 địa phương ven biển trên cả nước tham dự.
Theo thống kê của Tổng cục Thủy sản, đến thời điểm hiện tại cả nước có 80 cảng cá được công bố mở cảng theo quy định.
Trong đó có 3 cảng loại 1, 60 cảng loại 2 và 17 cảng loại 3.
Trước thực tế, thời gian qua việc tổ chức kiểm tra kiểm soát tàu cá ra vào cảng còn nhiều hạn chế.
Nhiều cảng còn xuất hiện tình trạng kiểm soát giám sát gián tiếp thông qua các đầu mối trung gian.
Do đó, tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận những vấn đề khó khăn vướng mắc trong công tác quản lý cảng cá.
Như mô hình tổ chức quản lý, nguồn nhân lực của các tổ chức quản lý hoặc cơ sở dữ liệu về các cảng cá, kết nối hệ thống cảng cá để chia sẻ thông tin.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị cần nâng cao hiệu quả công tác quản lý cảng cá theo yêu cầu của luật thủy sản.
Và khuyến nghị của EC về chống khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Thưa quý vị, dự thảo nghị quyết của Quốc hội về việc áp dụng thuế thu nhập doanh nghiệp bổ sung theo quy định chống xói mòn cơ sở thuế toàn cầu.
Cho thấy hiện có khoảng 122 tập đoàn nước ngoài đầu tư vào Việt Nam chịu ảnh hưởng của thuế tối thiểu toàn cầu.
Việc Việt Nam dự kiến áp dụng thuế tối thiểu toàn cầu từ năm 2024, đồng thời áp thuế tối thiểu bổ sung nội địa đạt chuẩn được cho là bước đi cần thiết.
Để vừa chủ động giành được quyền đánh thuế, vừa tạo môi trường đầu tư thuận lợi.
Để giữ chân và thu hút dòng đầu tư nước ngoài. Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn bà Mạnh Thị Tuyết Mai.
Phó Vụ trưởng Vụ Chính sách Thuế, Tổng cục Thuế để làm rõ hơn về nội dung này.
Vâng, cảm ơn bà đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa bà, Việt Nam sẽ áp dụng mức thuế tối thiểu toàn cầu bắt đầu từ năm 2024 cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Việt Nam và ngược lại.
Vậy thì cụ thể cái mức thuế này như thế nào thưa bà?
thưa bà việt nam sẽ áp dụng mức thuế tối thiểu toàn cầu bắt đầu từ năm hai nghìn hai mươi bốn cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào việt nam và ngược lại